Thực hiện lịch trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, sáng ngày 18 tháng 6.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng do Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể làm trưởng đoàn.
Có buổi tiếp xúc gần 100 cử tri xã Vĩnh Thành, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài các vấn đề địa phương như cần đầu tư cơ sở hạ tầng, vấn đề tình trạng đánh bắt thủy sản gây cạn kiệt.
Đường giao thông xuống cấp cần được đầu tư. Cử tri kiến nghị cần hạ thấp tuổi được hưởng chế độ người cao tuổi xuống còn 75 thay vì 80 tuổi như hiện nay.
Mức lương cho cán bộ cơ sở cần được tăng lên để bảo đảm cuộc sống.
Cần có cách thu hút bác sĩ về tuyến dưới để bảo đảm chất lượng khám chữa bệnh.
Đặc biệt nhiều vấn đề liên quan đến bảo hiểm xã hội được nhiều cử tri quan tâm.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng ghi nhận những kiến nghị của cử tri huyện Thạnh Trị.
Hứa sẽ có văn bản tổng hợp trình lên kỳ họp Quốc hội tới.